Văn phòng Chính phủ vừa yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Tài chính triển khai các giải pháp để bình ổn giá thịt lợn.
Căn cứ báo cáo và kiến nghị của Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương, Tài chính.
Nghiên cứu báo cáo và kiến nghị của Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam, chủ động thực hiện các giải pháp và xử lý theo thẩm quyền để đảm bảo bình ổn giá thịt lợn.
Trước đó giá thịt lợn tăng quá cao, Hội Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng yêu cầu các cơ quan chức năng kiểm tra làm rõ nguyên nhân giá thịt lợn vẫn cao như hiện nay.